Ngày 16 tháng 11 vừa qua, lễ chuyển giao ấn vàng Hoàng đế Chi Bảo, một báu vật hoàng cung của triều Nguyễn ở Việt Nam.
Đã được tổ chức ở Đại sứ quán Việt Nam tại Paris để hồi hương, kết thúc hành trình hơn một năm thương thảo giữa các đối tác Việt Nam và Pháp.
Sáng ngày 18 tháng 11, ấn vàng đã về tới Việt Nam.
Đại sứ Đinh Toàn Thắng nhấn mạnh, quá trình hơn một năm qua thực sự là một thời gian dài đối với người dân Việt Nam.
Từ khi có công bố thông tin về cuộc đấu giá giao bán ấn vàng của Bảo Đại.
Đến thỏa thuận dừng đấu giá và nguyên tắc chuyển giao ấn song phương, cho đến những thương thảo nhiều ngày để đạt thỏa thuận cụ thể.
Đó chỉ là một chặng đường rất ngắn trong cả hành trình mà chiếc ấn đã đi qua.
Bởi ấn vàng Hoàng đế Chi Bảo là một tài sản quốc gia mang ý nghĩa lịch sử và chính trị đặc biệt.
Phản ánh nhiều giai đoạn lịch sử quan trọng khác nhau của Việt Nam.
Ấn vàng hôm nay trở về Việt Nam là một hành trình cam go nhưng cũng là một đoạn kết đẹp và trọn vẹn mà người dân Việt Nam đều đồng lòng mong muốn.
Kết quả này là công sức đóng góp của rất nhiều cá nhân đơn vị.
Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp coi đây là một nhiệm vụ hàng đầu trong năm qua.
Và đã triển khai nhiều nỗ lực và kiên trì để kết nối, thương thảo, vận động, thuyết phục, tập hợp thông tin.
Đại sứ Đinh Toàn Thắng đánh giá cao thiện chí và sự giúp đỡ của các đối tác, bạn bè, cộng đồng tại Pháp.
Cũng như sự hợp tác và phối hợp của các cơ quan chức năng sở tại của Bộ Châu Âu và Ngoại giao Pháp.
Bộ Văn hóa, Bộ Nội vụ Pháp và tổ chức UNESCO trong thời gian qua.
Tối qua ngày 17 tháng 11, bên bờ di sản Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, lần đầu tiên diễn ra lễ hội Hokkaido được tổ chức tại Việt Nam.
Dự khai mạc lễ hội có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản, ông Yamada Taiko, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam.
Cùng các đồng chí lãnh đạo trung ương, địa phương của hai tỉnh thuộc hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Chương trình nghệ thuật khai mạc lễ hội Hokkaido tại Hạ Long năm 2023 gồm 3 chương: Những sắc màu tình bạn.
Song hành và đồng điệu, bản hòa ca sức sống, bản hòa ca sức sống mới với sự tham gia của gần 500 ca sĩ.
Nghệ sĩ, diễn viên, đoàn nghệ thuật của Việt Nam.
Và Nhật Bản. Nội dung chương trình nghệ thuật phản ánh những nét riêng trong bản sắc văn hóa, quá trình giao thoa văn hóa qua các thời kỳ lịch sử.
Khẳng định sự hợp tác ngày càng toàn diện, sâu rộng và bền chặt, hướng tới những mục tiêu chung vì hòa bình thịnh vượng của hai quốc gia và khu vực.
Lễ hội Hokkaido tại Hạ Long năm 2023 là hoạt động giao lưu văn hóa, giới thiệu quảng bá hình ảnh, nét đẹp văn hóa đất nước con người Quảng Ninh.
Việt Nam và Hokkaido, Nhật Bản, qua đó giới thiệu tôn vinh văn hóa truyền thống của hai dân tộc, đất nước và hai tỉnh.
Kết nối các doanh nghiệp nhằm giao lưu, thúc đẩy xúc tiến, kích cầu du lịch, kinh tế, thu hút du khách trong và ngoài nước.
Lễ hội Hokkaido tại Hạ Long năm 2023 sẽ diễn ra đến hết ngày 19 tháng 11 với nhiều hoạt động trải nghiệm văn hóa đặc sắc.
Tối qua tại sân cộng đồng Bản Lác, xã Triềng Châu, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình đã diễn ra lễ khai mạc Liên hoan làng du lịch cộng đồng.
Các tỉnh Tây Bắc mở rộng năm 2023 với sự tham gia của 8 tỉnh Tây Bắc gồm Hòa Bình, Phú Thọ, Sơn La, Điện Biên, Lai Châu, Hà Giang, Lào Cai và Yên Bái.
Liên hoan làng du lịch cộng đồng các tỉnh Tây Bắc mở rộng năm 2023 với nhiều hoạt động phong phú và đặc sắc.
Hứa hẹn sẽ để lại những hình ảnh ấn tượng tốt đẹp cho các đại biểu và du khách về tham dự.
Đây là dịp để giới thiệu các làng du lịch cộng đồng tiêu biểu trong khu vực để thu hút du khách trong nước và quốc tế.
Tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống độc đáo.
Đây cũng là dịp để các làng du lịch cộng đồng giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao kỹ năng nghiệp vụ du lịch.
Nhằm thúc đẩy phát triển du lịch vùng Tây Bắc nói chung và tỉnh Hòa Bình nói riêng.
Đồng thời thúc đẩy các hoạt động quảng bá, tiêu thụ các sản phẩm ô cốp đặc trưng của các tỉnh.
Góp phần khẳng định thương hiệu, tạo dựng uy tín của du lịch các tỉnh Tây Bắc.
Liên hoan làng du lịch cộng đồng các tỉnh Tây Bắc mở rộng diễn ra đến hết ngày 19 tháng 11.
Trong khuôn khổ Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 23 diễn ra từ ngày 20 đến ngày 25 tháng 11 tại Đà Lạt.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng đã phát động tuần phát triển thương hiệu du lịch Đà Lạt Lâm Đồng qua điện ảnh.
Qua đó nâng cao chất lượng dịch vụ, giới thiệu các sản phẩm du lịch đến với du khách.
Nâng tầm thương hiệu du lịch Đà Lạt Lâm Đồng an toàn, văn minh và thân thiện.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng đề nghị các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn.
Tuyên truyền sâu rộng đến khách du lịch về chương trình Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 23.
Và các địa điểm tổ chức chiếu phim miễn phí.
Bên cạnh đó, cần tăng cường đầu tư nâng cấp cơ sở vật chất, trang thiết bị, nâng cao chất lượng dịch vụ.
Nguồn nhân lực, đa dạng hóa các sản phẩm du lịch, dịch vụ để đáp ứng nhu cầu của du khách.
Đồng thời, tổ chức các sự kiện phát triển thương hiệu điểm đến Lâm Đồng an toàn, văn minh và thân thiện.
Tối qua, lễ hội thiết kế sáng tạo Hà Nội năm 2023 với chủ đề Dòng chảy.
Chính thức khai mạc tại nhà máy xe lửa Gia Lâm, mở đầu cho chuỗi hoạt động văn hóa di sản hấp dẫn của thủ đô.
Đây là hoạt động thường niên của thành phố Hà Nội nhằm triển khai kế hoạch thực hiện các sáng kiến.
Gia nhập mạng lưới các thành phố sáng tạo của UNESCO.
Lễ hội thiết kế sáng tạo Hà Nội năm 2023.
Được kỳ vọng như một dòng chảy giúp đánh thức các di sản.
Mang giá trị văn hóa đặc sắc và đáng chú ý của Hà Nội.
Phát biểu tại lễ khai mạc lễ hội thiết kế sáng tạo Hà Nội 2019.
Bà Vũ Thu Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chia sẻ.
Thăng Long, Hà Nội hình thành phát triển gắn liền với dòng chảy sông Cái, sông Hồng.
Trong tương lai, Hà Nội tiếp tục đặt sông Hồng vào trung tâm của phát triển.
Lễ hội tập trung vào ba trụ cột chính.
Thiết kế, cộng đồng, sáng tạo với hơn 60 hoạt động văn hóa.
Công trình giới thiệu kiến trúc và các hoạt động nghệ thuật.
Trưng bày triển lãm, hội thảo, tọa đàm, chuỗi sự kiện cộng đồng, hội trợ sáng tạo.
Những hoạt động này sẽ đem đến những ý tưởng cho việc tái thiết.
Những di sản công nghiệp thành những không gian hữu ích.
Đem lại những giá trị kinh tế văn hóa xã hội.
Ngoài không gian chính là nhà máy xe lửa Gia Lâm.
Các hoạt động của lễ hội còn được tổ chức tại tháp nước Hàng Đậu.
Ga Long Biên, ga Gia Lâm.
Lễ hội Thiết kế sáng tạo Hà Nội 2023 được tổ chức trong các ngày 17 đến 26 tháng 11.
Với sự phối hợp chặt chẽ của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và Hội Kiến trúc sư Việt Nam, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Tạp chí Kiến trúc Việt Nam, sự đồng hành của Văn phòng đại diện UNESCO tại Hà Nội.
Chương trình định cư con người Liên Hợp Quốc.